Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch IPA 41 Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ trì phiên họp thứ nhất Ban chỉ đạo quốc gia, Ban tổ chức Đại hội đồng Liên minh Nghị viện ASEAN lần thứ 41.
Cùng dự phiên họp có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia, trưởng ban tổ chức ipa 41.
Tại phiên họp, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Đã thông báo hai nghị quyết thành lập Ban chỉ đạo quốc gia Đại hội đồng Liên minh Nghị viện.
Hiệp hội các nước Đông Nam Á lần thứ 41, gồm 5 thành viên.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng ban.
Nghị quyết về việc thành lập Ban tổ chức Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các nước Đông Nam Á lần thứ 41.
Gồm 27 thành viên, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng làm trưởng ban.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Việc tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ nhất của Ban Chỉ đạo Quốc gia và Ban tổ chức IPA 41 của Quốc hội Việt Nam.
Thể hiện sự chủ động tích cực của Quốc hội Việt Nam trong việc triển khai các hoạt động nhằm đảm nhiệm vai trò Chủ tịch IPA 41.
Năm 2020 cũng là năm mà Việt Nam đảm nhận chức Chủ tịch ASEAN.
Do đó, Ban chỉ đạo, Ban tổ chức IPA 41 sẽ phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Quốc gia ASEAN hai nghìn.
Để tổ chức và chủ trì các sự kiện lớn của ipa 41 trong năm.
Nhằm phát huy vai trò của một thành viên tích cực, chủ động, trách nhiệm.
Thúc đẩy tiến trình hợp tác ASEAN, điều phối để xây dựng IPA trở thành một tổ chức chặt chẽ.
Hoạt động có hiệu quả, đáp ứng lợi ích của các nghị viện thành viên.